Gió đông bắc khô cũng ảnh hưởng xuống cả các tỉnh thành khu vực phía Nam.
Vì thế mà khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục trong thời kỳ gián đoạn mưa.
Dự báo trong ngày hôm nay trời có mây thay đổi, mưa rào nhẹ chỉ xuất hiện một vài nơi.
Tại khu vực miền Tây Nam Bộ về chiều.
Còn lại các nơi khác vẫn phổ biến ít mưa.
Mức nhiệt độ cao nhất trong ngày ít biến đổi so với ngày hôm nay.
Giao động trong khoảng từ 29 đến 31 độ đối với khu vực Tây Nguyên.
Và trong khoảng từ 31 đến 34 độ đối với các tỉnh thành khu vực Nam Bộ. Dưới tác động.
Của không khí lạnh nên trên toàn khu vực Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Và vùng biển huyện đảo Trường Sa thịnh hành gió đông bắc cấp 4 đến cấp 5.
Phổ biến có mưa ở một vài nơi.
Riêng khu vực phía nam của Biển Đông có thể xuất hiện mưa rải rác.
Tầm nhìn xa trên 10 km giảm xuống còn 4 đến 10 km trong mưa.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.